Toàn quốc triển khai chương trình Mục tiêu quốc gia xây dựng nông thôn mới giai đoạn 2016-2020 diễn ra trong hôm nay. Phát biểu tại hội nghị, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nhận định trong thời gian qua, bộ mặt nông thôn đã thay đổi nhiều.
Nhiều mô hình xây dựng nông thôn mới đã được triển khai và đạt được những kết quả rất đáng trân trọng.
Tuy nhiên, trong quá trình thực hiện vẫn còn rất nhiều bất cập, hạn chế mà Thủ tướng đã chỉ rõ.
Đó là một số nơi chưa quan tâm đến tổ chức hoạt động sản xuất của nhân dân.
Đời sống văn hóa của nhân dân còn nghèo nàn, mai một, chạy theo kinh tế thị trường.
Chưa quan tâm đến văn hóa truyền thống của địa phương.
Một số nơi đánh giá nhìn nhận chưa nghiêm túc, chưa thực chất về xây dựng nông thôn mới.
Vẫn còn thể hiện bệnh thành tích.
Trong 5 năm tổng huy động làm nông thôn mới đến 1 triệu tỷ thì nợ khoảng 16 tỷ.
Thủ tướng đánh giá số nợ này không phải là cao nhưng lại không nhỏ với nông thôn.
Thủ tướng yêu cầu các tỉnh phải có phương án thanh toán nợ nần để giảm bớt khó khăn chung.
Trong xã hội hóa vận động sức dân, Thủ tướng yêu cầu không được huy động quá sức của người dân. Một số nơi chưa quan tâm đến tổ chức sản xuất của nông dân. Anh làm cái gì để đời sống nhân dân có thể tốt hơn qua sự
Chịu thiệt hại do sự cố môi trường biển. Việc ứng trước tiền để 4 tỉnh miền Trung triển khai giải ngân cho những đối tượng được hưởng chính sách bồi thường nhằm đáp ứng nguyện vọng, mong đợi của người dân, đặc biệt là các đối tượng bị thiệt hại.
Trước đó, ngày hôm qua 29 tháng 9, Thủ tướng Chính phủ đã ra quyết định về định mức bồi thường thiệt hại cho người dân ở 4 tỉnh miền Trung vì sự cố môi trường biển do Formosa gây ra.
Chủ tàu cá có công suất từ 800 CV trở lên, không thể ra khơi sau sự cố môi trường biển sẽ nhận tiền bồi thường hơn 37 triệu đồng một tháng, ngư dân nhận gần 9 triệu đồng.
Và để giúp quý vị và các bạn có thêm thông tin về công tác hỗ trợ bồi thường cho người dân, ngay trong trưa nay, phóng viên truyền hình nhân dân đã có cuộc phỏng vấn với Thứ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Vũ Văn Tám.
Xin chào Thứ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Vũ Văn Tám.
Thưa Thứ trưởng, được biết để đẩy nhanh tiến độ hỗ trợ ngư dân tại 4 tỉnh bị thiệt hại bởi sự cố môi trường biển thì vừa qua Thủ tướng Chính phủ đã có quyết định số 1880 ban hành định mức bồi thường thiệt hại. Vậy cụ thể như thế nào ạ?
Đây là một cái quyết định rất quan trọng, bởi vì trên cơ sở cái định mức chung mà được áp dụng cho 4 tỉnh thì căn cứ vào đó các tỉnh sẽ áp giá và tính tổng mức thiệt hại.
Và trên cơ sở đó mà các tỉnh sẽ tổng hợp lại đề xuất cái mức tổng mức bồi thường và cũng như là hỗ trợ cho các cái đối tượng bị thiệt hại ở địa phương.
Căn cứ vào cái quyết định này thì thời gian tới thì các địa phương về sẽ khẩn trương để mà áp giá.
Và sớm nhất là trong vòng đến mùng 5 đến mùng 10 tháng.
Thì các địa phương là sẽ gửi lên cho Bộ Nông nghiệp với Bộ Tài chính.
Sau đó là Bộ Nông nghiệp sẽ tổng hợp lại và chuyển sang Bộ Tài chính.
Bộ Tài chính tổ chức thẩm định và trình Thủ tướng Chính phủ.
Sau khi Thủ tướng Chính phủ có cái phê duyệt thì sẽ phân bổ cái tiền bồi thường hỗ trợ cho các địa phương để địa phương triển khai.
vậy cụ thể thì khi nào người dân ở bộ nông nghiệp sẽ có thể tổng hợp lại
Bốn tỉnh miền Trung có thể nhận được tiền hỗ trợ.
Nếu đúng theo cái quy trình cũng như tiến độ thì phải sau 15, sớm nhất là 15 tháng 10 thì Thủ tướng mới phê duyệt.
Mới có căn cứ để phê duyệt và cũng như chuyển tiền hết xuống các địa phương.
Tuy nhiên là bây giờ thì thấy rằng là các cái địa phương và đặc biệt là các cái đối tượng bị thiệt hại.
Các người dân ở bên dưới bốn tỉnh đang rất là mong đợi.
Vì vậy cho nên là sáng nay thì Phó Thủ tướng Trương Hòa Bình đã chủ trì họp ban chỉ đạo và cũng như là các tỉnh, các bộ ngành.
Thì Phó Thủ tướng cũng đã cho chủ trương là sẽ quyết định cho các tỉnh ứng trước khoảng 3.000 tỷ.
Để các tỉnh coi như đây là một cái việc làm để đáp ứng được cái mong mỏi của người dân.
Thì các tỉnh căn cứ.
Vào cái ứng trước này để các tỉnh triển khai những đối tượng mà cần thiết phải giải ngân.
Để cho các đối tượng được hưởng cái chính sách.
Bồi thường này. Vâng, xin cảm ơn Thứ trưởng đã dành thời gian tham gia chương trình của Truyền hình Nhân dân.
Kt của đồng bào Trăm theo đạo Bà La Môn năm 2016.
Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh đã đến chung vui với bà con nơi đây.
Ngay từ sáng sớm, tại tháp Bô Klong Grai, các chức sắc tôn giáo người Chăm theo đạo Bà La Môn.
Và đông đảo bà con đã tổ chức rước y trang lên tháp, mở cửa tháp để tắm rửa, mặc y trang cho vị thần.
Tiếp đó cầu mong vị thần Bô Klong Grai ban sức khỏe, độ trì mưa thuận gió hòa, mùa màng bội thu.
Để đồng bào Chăm có đời sống sung túc hơn.
Lễ hội diễn ra trang trọng với những điệu múa uyển chuyển, những lời hát du dương.
Lẫn cùng tiếng kèn Saranai, tiếng trống Paranưng giữa các thôn nữ và các nghệ nhân Chăm tỉnh Ninh Thuận.
Lễ hội Katê thì mỗi năm thì chỉ có một lần, và người Chăm thì mỗi mỗi khi mà tới lễ hội này.
Thì người ta thường lên tháp và cầu chúc những cái điều tốt lành đến với gia đình mình.
Và đến với sức khỏe người thân của mình.
Thì em cũng giống như những người Chăm khác thì em cũng rất là.
Tự hào và rất là vui mừng rộn ràng khi mà lên tháp.
Khi tôi đến đây thì tôi cảm nhận được cái lễ hội này rất là náo nhiệt.
Và lần đầu tiên tôi đặt chân đến đây thì tôi cảm thấy được đó là không khí lễ hội nơi đây.
Rất là náo nhiệt và sau này tôi sẽ dẫn khách đoàn đến đây để tham quan.
Về sau và du lịch của chúng ta, du lịch của người Chăm và lễ hội Katê sẽ phát triển.
Kt là lễ hội lớn của đồng bào Trăm theo đạo Bà La Môn.
Diễn ra từ ngày mùng 1 đến ngày mùng 3 tháng 10 theo tháng 7 trăm lịch.
Lễ hội được tổ chức hàng năm nhằm duy trì, bảo tồn và phát huy những giá trị văn hóa của đồng bào Trăm Ninh Thuận.
Đồng thời giới thiệu và quảng bá hình ảnh con người Ninh Thuận đến du khách trong nước và quốc tế.
Tại lễ hội, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh đã tặng quà.
Và chúc bà con vui đón lễ hội đầm ấm, hạnh phúc.
Nói là nhiều người trước đây cũng đã từng hành nghề bằng xe lôi, công nông hay xe tự chế, nay chấp hành chuyển đổi sang xe tải nhỏ cũng cảm thấy bức xúc trước cảnh này.
Bởi xe lôi, xích lô ngoài cạnh tranh về giá cả vận chuyển còn được ưu ái về xử phạt dù có vi phạm về chở hàng. Những người họ tức là thờ ơ đối với cái luật pháp, đối với cái luật lệ giao thông thì nên phải có xử lý thích đáng, chứ bây giờ cứ để rồi nói chứ đi nó không đảm bảo an toàn về tính mạng con người.
Thứ nhất, cái hai nữa là nó gây ách tắc nhiều vấn đề đường xá thì khác, đông người thì đông mà đi lại thì mà giữ cái hệ số an toàn của không có.
Theo thống kê trên địa bàn thành phố Vinh, dù chưa gây ra tai nạn nghiêm trọng dẫn đến chết người, nhưng xe lôi, xích lô chở hàng trên địa bàn thành phố đã gây ra rất nhiều vụ va quệt và luôn tiềm ẩn nguy cơ tai nạn nếu người đi đường bất cẩn.
Vậy vì sao các phương tiện thô sơ này vẫn ngang nhiên lưu hành hoạt động?
Thì thường thì tất cả những cái trường hợp mà điều khiển phương tiện thô sơ.
Để chở hàng hóa cũng như chở người á, thì là các cái đối tượng mà có hoàn cảnh khó khăn đấy thì họ mưu sinh kiếm sống.
Bên lực lượng chức năng chúng tôi chỉ trước mắt là đang còn tuyên truyền phổ biến pháp luật.
Còn việc xử lý thì nó cũng chưa được cao, chưa được nhiều lắm.
Tổng số vụ thì hàng năm chúng tôi xử lý cũng có mấy chục trường hợp thôi.
Theo điều 8 Nghị định 46 về xử phạt hành chính trong lĩnh vực giao thông đường bộ, đường sắt.
Người điều khiển xe đạp, xe máy, xe thô sơ xếp hàng hóa quá giới hạn.
Quy định không bảo đảm an toàn giao thông sẽ bị phạt từ 60.000 đến 80.000 đồng.
Có lẽ mức phạt này chưa đủ răn đe cộng với việc lực lượng chức năng chưa quan tâm, xử lý quyết liệt.
Nên những cảnh tượng như thế này trên địa bàn thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An vẫn còn rất phổ biến.
Về công tác bán vé tàu Tết Đinh Dậu, kể từ 8 giờ sáng nay ngày 30 tháng 9.
Chi nhánh vận tải đường sắt Sài Gòn thuộc Công ty Cổ phần Vận tải Đường sắt Sài Gòn.
Đã nhận tin nhắn lấy số thứ tự mua vé tàu Tết tại ga Sài Gòn.
Khách đi tàu nhắn tin lấy số thứ tự theo cú pháp GASG tên XXXX gửi 83.
Theo đó, tên, tên của người đến mua vé, tên phải viết liền không giấu.
Xxx bốn số cuối của giấy tờ tùy thân người đến mua vé.
Thời gian nhắn tin lấy số thứ tự từ 8 giờ đến 18 giờ hàng ngày, giá cước mỗi tin nhắn là 3.000 đồng.
Trong ngày, chi nhánh sẽ cấp 1.000 số thứ tự mua vé cho hành khách.
Khi hành khách nhận được số thứ tự sẽ lên ga Sài Gòn mua vé tàu từ 8 giờ.
ngày một tháng mười
Mỗi thuê bao điện thoại chỉ nhắn tin số thứ tự hai lần và mỗi lần không mua quá 4 vé một lượt.
Tính đến sáng ngày 30 tháng 9, đã có hơn 5.200 hành khách đặt mua vé tàu tập thể.
Việc mua vé tập thể sẽ kết thúc trong ngày hôm nay.
Thưa các đồng chí, thưa quý vị và các bạn.
Hơn 1.000 suất đất tại Nam Định đã bị cán bộ xã thôn bán trái thẩm quyền, nhưng người dân lại không hề hay biết.
Việc làm khuất tất này chỉ lộ ra khi một cán bộ đã về hưu nói ra sự thật.
Hay câu chuyện khác về một cán bộ xã nợ tiền ăn nhậu đến hàng tỷ đồng.
Và người dân thì cũng chỉ biết khi có vụ đòi nợ đã xảy ra.
Thực tế này đã làm bật ra một vấn đề, đó là ở cấp cơ sở, công tác kiểm tra giám sát của Đảng.
Được thực hiện như thế nào khi mà có không ít những khuyết điểm lớn nhỏ tồn tại trong nhiều năm?
Không được phát hiện và chấn chỉnh dứt điểm đã trở thành những khuyết điểm lớn.
Làm giảm sút niềm tin của nhân dân đối với Đảng.
Xã Đồng Thái, huyện Ba Vì, thành phố Hà Nội.
Mới đây, nguyên chủ tịch xã này là ông Phùng Trần Anh đã bị tạm đình chỉ công tác.
Do liên quan đến việc tiêu hoang, nợ chồng chất khiến một số quán ăn trên địa bàn đến đòi nợ, tiền tiếp khách.
Đáng chú ý là khi bàn giao cho Chủ tịch.
Ủy ban nhân dân xã mới, số tiền nợ đã lên tới hàng chục tỷ đồng.
Trong đó, tiền nợ đọng xây dựng cơ bản là gần 38 tỷ, nợ hoạt động thường xuyên là 3 tỷ 500 triệu.
Riêng các khoản chi cho lễ hội, du lịch, đình đám, đi nghiên cứu ở Sầm Sơn, Cửa Lò lên tới hàng tỷ đồng.
Vấn đề ở chỗ, xã Đồng Thái vẫn là một xã nghèo, cuộc sống của người dân vẫn còn nhiều khó khăn.
Thu nhập bấp bênh, nhiều cán bộ của xã từng bị nợ lương, nợ bảo hiểm xã hội.
Vì thế, việc lãnh đạo xã chi tiêu một cách vô tội vạ khiến người dân không khỏi bức xúc.
Theo tôi là một người dân mà các quan xã làm như thế là thấy rất bức xúc.
Vì là ăn uống rất là bê tha và không làm được gì cho dân cả.
Đóng thuế của dân thì hơi bị nhiều, nhưng mà xã thì chả biết làm ăn như thế nào.
Ăn chơi, đi nghỉ mát các thứ là thấy nợ nhiều quá, người dân chúng tôi rất bức xúc.
Có thể thấy, việc xử lý đối.
Với nguyên Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã của huyện Ba Vì là một động thái hết sức tích cực ngay khi có phát hiện sai phạm.
Thế nhưng vẫn còn nhiều câu hỏi lớn chung quanh việc kiểm tra của cấp ủy các cấp đối với hoạt động của cán bộ, đảng viên ở địa phương này.
Bởi rõ ràng việc nợ nần diễn ra trong suốt một thời gian dài.
Nhưng chỉ khi có lùm xùm xảy ra, những sai phạm mới được phát hiện.
Đại diện huyện Ba Vì cho biết, hàng năm công tác kiểm tra của cấp ủy.
Thanh tra của Ủy ban đối với hoạt động của xã Đồng Thái vẫn được tiến hành thường xuyên và định kỳ.
Mặc dù công tác kiểm tra giám sát theo như cấp ủy ở các địa phương báo cáo là được tiến hành khá thường xuyên.
Nhưng không hiểu vì sao sai phạm chỉ được phát hiện khi sự việc vỡ lở.
Có thể nói để xảy ra những sự việc như trên là do cán bộ xã vi phạm.
Thế nhưng cũng không thể không nhắc đến trách nhiệm của các cấp ủy chính quyền trong việc kiểm tra, giám sát.
Bởi nếu công tác này được thực hiện đều đặn, có trách nhiệm và đúng thực chất.
Thì chắc chắn những sai phạm của cán bộ xã Đồng Thái sẽ được phát hiện ngay từ khi manh nha.
Và kịp thời có những biện pháp để chấn chỉnh.
Đây chỉ là một dẫn chứng, một ví dụ để minh họa cho công tác kiểm tra giám sát.
Ở không ít cấp cơ sở của một số địa phương thực hiện còn qua loa, chiếu lệ.
Cho nên mới lẩn được. Đấy, mới có những cái anh nó tham ô, nó này nó khác. Đó. Cho nên công tác kiểm tra tôi thấy rất sợ chỗ đó. Nhìn lại 5 năm thực hiện nghị quyết Đại hội 11 của Đảng.
Công tác kiểm tra giám sát thi hành kỷ luật của Đảng đã đạt được những kết quả rất quan trọng.
Nhiều cá nhân tổ chức đã phải chịu những hình thức kỷ luật thích đáng.
Do vi phạm kỷ luật Đảng, pháp luật của nhà nước.
Xong cũng cần nhìn thẳng thắn vào thực tế, nhiều nơi, nhất là ở cấp cơ sở.
Công tác này vẫn bị buông lỏng, làm cho có, cho qua.
Vì vậy, để nâng cao hiệu quả lãnh đạo của Đảng.
Thì công tác kiểm tra phải được tiến hành một cách định kỳ, thường xuyên.
Nhất là phải kiểm tra nghiêm túc khi có dấu hiệu vi phạm hoặc sự việc khiến nhân dân bất bình. Phải tiến hành xem xét, sơ kết, tổng kết và rút ra những cái vấn đề mà có những lỗ hổng.
Có ý kiến cho rằng công tác kiểm tra không chỉ do những người có trách nhiệm.
Không chỉ nghe một phía, nghe một chiều mà nghe cả ý kiến của nhân dân, của dư luận.
Bởi đó là những ý kiến trung thực và khách quan nhất.
Liên tục và làm đến nơi đến chốn.
Từ trên đến dưới, đặc biệt là khai thác dư luận người dân.
Thế thì bây giờ phải tính cái chuyện công tác kiểm tra có thành công hay không.
Thì phải có dư luận chung, dư luận của dân, dư luận ở cấp dưới.
Kiểm tra là một chức năng lãnh đạo của Đảng.
Không có kiểm tra thì không có lãnh đạo hoặc lãnh đạo mà không có kết quả.
Trước những sự việc xảy ra ở cấp cơ sở vừa qua.
Thì đòi hỏi cấp ủy.
Cơ sở và cấp trên cơ sở phải nghiêm túc nhìn nhận lại công tác này.
Bởi một chủ trương chính sách được ban hành dù đúng đắn đến đâu.
Nhưng sẽ rất khó đi vào cuộc sống nếu như cấp dưới thực hiện nó một cách méo mó, biến dạng.
Cần phải chấn chỉnh lại công tác kiểm tra giám sát ở cơ sở.
Coi đây là một khâu quan trọng trong chỉnh đốn Đảng.
Nhằm xây dựng Đảng ta ngày càng trong sạch, vững mạnh.
Trong phần tin quốc tế.
Liên Hợp Quốc cảnh báo thành phố Mosul, Iraq sẽ phải đối mặt với thảm họa nhân đạo.
Bầu cử Mỹ, ứng cử viên Clinton gia tăng ưu thế tại nhiều bang quan trọng.
Thành phố Mosul của Iraq có thể sẽ phải đối mặt với một trong số những thảm họa nhân đạo tồi tệ nhất của nhân loại.
Đó là cảnh báo được Liên Hợp Quốc vừa đưa ra.
Trong cảnh báo, Liên Hợp Quốc khẳng định hơn 1 triệu người có thể sẽ phải rời khỏi thành phố Mosul của Iraq.
Khi quân đội nước này phát động cuộc tấn công tổ chức Nhà nước Hồi giáo tự xưng tại đây.
Mosul có thể sẽ phải đối mặt với một trong những thảm họa nhân đạo tồi tệ nhất của nhân loại.
Theo ông Bruno Ghedo, đại diện của Cao ủy Liên Hợp Quốc về người tị nạn tại Iraq.
Trận chiến nhằm vào thành trì của IS tại Mosul dự kiến sẽ bắt đầu vào tháng 10 tới.
Khi đó sẽ có khoảng 1 triệu người phải rời bỏ nhà cửa để đi lánh nạn.
Tuy nhiên, khoảng 400.000 người trong số đó sẽ phải đối diện với nguy cơ không có chỗ ở.
Tình hình ở Mosul có thể trở nên tồi tệ hơn nếu các tay súng IS chống cự đến cùng.
Hoặc sử dụng dân thường làm lá chắn sống.
Theo kết quả thăm dò dư luận Mỹ mới nhất, ứng cử viên Đảng Dân Chủ đang dẫn trước đối thủ Đảng Cộng Hòa.
Với cách biệt một con số tại năm bang quan trọng, nơi các cử tri vẫn băn khoăn chưa ngả hẳn về ứng cử viên nào.
Kết quả khảo sát của hãng thăm dò dư luận PPP.
Công bố cho thấy cựu Ngoại trưởng Mỹ Clinton dẫn trước 7 điểm.
Trước tỷ phú Trump tại bang Colorado với tỷ lệ 51% và 44.
Ba điểm tại bang Florida, 4 điểm tại bang Bắc Carolina, 5 điểm tại bang Pennsylvania, 6 điểm tại bang Virginia.
Kết quả thăm dò có sự tham gia của ứng cử viên Gary Johnson của Đảng Tự do và Jill Stein của Đảng Xanh.
Cũng cho thấy tỷ phú Trump giành được sự ủng hộ thấp hơn cựu đệ nhất phu nhân tại cả năm bang nói trên.
Cuộc thăm dò của PPP được tiến hành từ ngày 27 tới ngày 28.
Sau khi hai ứng cử viên có cuộc tranh luận trực tiếp đầu tiên và nhiều hãng truyền thông đánh giá bà Clinton chiếm ưu thế.
Nhiều luật sư Malaysia đề xuất có thể yêu cầu Tòa án Hình sự Quốc tế điều tra và xét xử thủ phạm.
Đã sử dụng tên lửa để bắn hạ chiếc máy bay mang số hiệu MH17 của hãng hàng không Malaysia Airlines.
Tại miền đông Ukraine 2 năm về trước.
Báo New Straits Times dẫn lời luật sư Derek Kuhn.
Cho rằng do vụ việc xảy ra ở không phận nước ngoài nên Malaysia không có thẩm quyền giải quyết.
Theo luật sư Gun, để có thể đưa vụ việc này ra xét xử tại ICC còn phải phụ thuộc vào việc Nga và Ukraine.
Có tham gia công ước thành lập ICC vào năm 2002 hay không.
Một luật sư khác cũng cho rằng nhà chức trách cần làm rõ thủ phạm sử dụng tên lửa bắn hạ máy bay MH17.
Đồng thời nhấn mạnh điều này rất quan trọng, không chỉ với nỗ lực của Malaysia trong việc tìm ra và trừng phạt thủ phạm.
Mà còn mở đường cho việc khởi kiện thủ phạm sau này.
Ngày 28 tháng 9 vừa qua, một nhóm điều tra quốc tế chung do Đan Mạch đứng đầu cũng đã công bố kết quả điều tra.
Trong đó kết luận rằng máy bay MH17 bị rơi là do trúng tên lửa Buk mang số series 9M38 được bắn đi từ miền đông Ukraine.
Phía Nga ngay lập tức đã tuyên bố bác bỏ kết luận này.
Quý vị và các bạn thân mến, chương trình thời sự của chúng tôi đến đây xin được kết thúc.